Phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 7 bước sang ngày thứ hai.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Xây dựng, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Nhiều vấn đề được các đại biểu chất vấn đã làm nóng nghị trường Quốc hội, tạo ra không khí sôi nổi, dân chủ.
Các bộ trưởng cũng thể hiện sự thẳng thắn, nhận trách nhiệm về bộ ngành đối với những vấn đề còn tồn tại chưa được khắc phục.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã hoàn tất phiên chất vấn và trả lời chất vấn về lĩnh vực xây dựng.
Đã có 49 đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi và 9 đại biểu tham gia tranh luận về trách nhiệm của Bộ Xây dựng.
Đối với tình trạng quy hoạch treo, dự án treo, điều chỉnh quy hoạch tùy tiện, quản lý quỹ bảo trì chung cư.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã làm rõ thêm chung quanh vấn đề các đại biểu quan tâm.
Các đại biểu và cử tri rất bức xúc về việc điều chỉnh quy hoạch tùy tiện, về biện pháp khắc phục.
Thì trước hết là yêu cầu Bộ Xây dựng cùng các địa phương cho thanh tra, kiểm tra, rà soát lại tất cả các quy hoạch điều chỉnh.
Xem xét xử lý nghiêm với các quy hoạch điều chỉnh nhưng mà vi phạm về quy chuẩn và tiêu chuẩn quy hoạch.
Cho dừng thực hiện các quy hoạch, điều chỉnh vi phạm quy hoạch.
đối với những quy hoạch điều chỉnh đối với những quy hoạch điều chỉnh đối với những quy hoạch điều chỉnh
Thực hiện, đang thực hiện.
Cùng với Bộ trưởng Bộ Xây dựng, chiều nay Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng hoàn thành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Về các vấn đề đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe, các dự án chậm hoạt động, bị đội vốn, kết cấu hạ tầng giao thông.
Đại biểu Quốc hội đánh giá cao phần trả lời của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Tôi thì cũng có nghiên cứu khá nhiều về lĩnh vực vận tải giao thông.
Thấy rằng Bộ trưởng là rất cầu thị.
Là trả lời ngay đúng vào vấn đề mà đại biểu đặt câu hỏi.
Cách trả lời của Bộ trưởng như vậy thì cá nhân tôi đồng tình với cách trả lời của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Tôi quy vấn đề cho Bộ trưởng phải làm sớm chứ không phải trả lời rồi để đó.
Trên cơ sở cái truy như vậy thì Bộ trưởng với tư cách tư lệnh ngành để xây dựng, kiến tạo, tham mưu cho Chính phủ.
Làm tốt hơn cái lĩnh vực của mình trong thời gian tới.
Ngay sau khi kết thúc phần chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã đăng đàn trả lời các câu hỏi của đại biểu.
Liên quan đến bất cập trong công tác quản lý văn hóa, du lịch tâm linh, nhất là qua vụ việc Chùa Ba Vàng.
Phần chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ kết thúc trong sáng mai.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá phiên chất vấn diễn ra sôi nổi.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải nắm chắc vấn đề, trả lời rõ ràng, thẳng thắn nhận trách nhiệm.
Về những tồn tại, hạn chế của ngành trong thời gian vừa qua.
Và có những giải thích, lý giải về các nguyên nhân khách quan, chủ quan cho những tồn tại bất cập.
Đưa ra những cam kết, giải pháp và lộ trình cụ thể để thực hiện.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị xử lý nghiêm các vi phạm trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Làm rõ trách nhiệm các tổ chức cá nhân gây chậm tiến độ các công trình giao thông.